Tại một khu bán hàng cạnh cổng trường học khác, bom hoạt hình được bán số lượng lớn với giá chỉ từ 2.000 đồng một túi bom.
Người bán hàng tỉ mỉ hướng dẫn cách chơi khi khách hàng có nhu cầu.
Theo những người bán hàng, mặt hàng này chủ yếu là hàng không rõ nguồn gốc, được giao bán bởi những người giao hàng.
Và càng những cửa hàng chuyên đồ chơi cho trẻ em, những sản phẩm này càng được tiêu thụ với số lượng lớn.
Theo giải thích của các chuyên gia hóa học, để tạo ra phản ứng nêu trên, bom hoạt hình là sự kết hợp của hai loại hai hóa chất là axit citric và natri bicarbonate.
Mặc dù đây là hai loại hóa chất không độc hại, tuy nhiên sự kết hợp của hai loại hóa chất này trong một phản ứng có thể tạo ra khí CO2 và một loại muối đậm đặc.
Hợp chất này sẽ vô cùng nguy hiểm nếu rơi vào giác mạc, đặc biệt là của trẻ nhỏ.
Thực ra thì cái này nó là sử dụng hai cái hóa chất, tức là nó dùng axit citric, tức là có tính axit.
Muối gọi là cái natri bicarbonat, cái này mà để mà tác dụng với nhau thì nó giải phóng một cái lượng CO2, tức là khi axit nó tác dụng với muối bicarbonat thì nó sẽ giải phóng CO2.
Và cái khí CO2 này vì từ cái thể rắn mà giải phóng thể khí. Đấy, cho nên là nó tăng cái thể tích lên gấp khoảng 24 lần theo cái khối lượng về mol. Đấy.
Cho nên là khi nó sinh ra CO2 thì nó phồng lên và nó quá cái sức chịu đựng của cái vỏ nó thì gây nổ.
Thế mà gây nổ thì nó có cái thế này.
Thì đây nó là cái dung dịch muối rất là đặc. Thế nên là ở cái nồng độ rất là đặc, vì cái này nó ở cái người ta gói ở trong một cái gói nó có một cái thể tích rất là nhỏ, cho nên người ta không thể đưa nhiều nước vào được, chỉ đưa đủ cái lượng nước để nó phản ứng thôi.
Cho nên là ví dụ như khi nó nổ nó bắn vào mắt thì dứt khoát là cái này là cái giác mạc nó bị thương.
Mặc dù ẩn chứa nhiều nguy cơ với người sử dụng, đặc biệt là trẻ nhỏ, nhưng sản phẩm bom.
Hoạt hình này lại được rất nhiều kênh YouTube dành cho trẻ em quảng cáo. Thậm chí còn hướng dẫn sử dụng như một trò vui để chôn, chơi khăm bạn bè.
Hôm nay tôi sẽ thực hiện clip cho thằng Vinh tiền lẻ bằng pháo Pokemon nhá. À, vậy là tôi đã chôn thành công Vinh tiền lẻ. Vinh tiền lẻ nó rất là đau. Các bạn còn ý tưởng nào để chôn Vinh thì các bạn comment bên dưới nha. Tôi sẽ thực hiện các ý tưởng của bạn. Đáng nói điều.
Cảnh giác khi cho trẻ xem các kênh YouTube, đặc biệt là những kênh có nội dung không phù hợp.
Nói không với những sản phẩm đồ chơi nguy hiểm, không rõ nguồn.